Ngày 6 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh, báo Sài Gòn Giải phóng, Đầu tư Tài chính và Sài Gòn Giải phóng Online.
Tổ chức buổi tọa đàm xung đột tính pháp lý trong đầu tư xây dựng nhằm đóng góp ý kiến.
Và có tiếng nói chung, tìm giải pháp gỡ nút thắt những vấn đề liên quan.
Đến xung đột tính pháp lý trong đầu tư xây dựng.
Trong bối cảnh chính phủ nói chung và chính quyền tp hcm nỗ lực cải cách hành chính mạnh mẽ.
Nhất là trong thủ tục nhà đất, đầu tư xây dựng, thì thực tế các quy định của pháp luật lại xung đột.
Chồng chéo, tính pháp lý không rõ ràng, tạo thêm rào chắn cho các nhà đầu tư, chủ đầu tư và người dân.
Vướng mắt mà doanh nghiệp đang gặp phải khi thực hiện thủ tục liên quan đến cấp phép.
Đối với các dự án đầu tư trong xây dựng.
Tại đây, đại diện lãnh đạo Bộ Xây dựng, Bộ Tài nguyên Môi trường, Bộ Tư pháp.
Lãnh đạo đại diện CIEM, VCCI, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân và các sở ngành thành phố.
Đã cùng chuyên gia và luật sư đưa ra những phân tích đánh giá, đưa ra những giải pháp.
Gỡ nút thắt những vấn đề liên quan đến xung đột tính pháp lý trong đầu tư xây dựng.